Hiện tại đã có 48 tỉnh thành đã cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì loại hình này công tác phòng chống dịch được chú trọng ngay từ đầu.
Để người dân có thể yên tâm đi lại, thu hút nguồn lao động về thành phố để phục hồi phát triển kinh tế.
Tại tp hcm, từ ngày 20 tháng 10, các chốt kiểm soát đã bỏ kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính.
Với Covid 19, tạo điều kiện để người dân vào thành phố.
Trên các tuyến xe khách, công tác phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt.
Nhân viên nhà xe phải tiêm đủ hai mũi vaccine, hành khách trên xe cũng phải có giấy xét nghiệm âm tính mới được phục vụ.
Tôi thấy là rất an tâm là khi mà cái công tác phòng chống dịch khi di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh khác.
Rất là an tâm, phải tiêm đủ hai mũi vaccine và có giấy xét nghiệm âm tính và rất là an toàn.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ quy định các tỉnh thành phố xác định cấp độ dịch trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc công bố cấp độ dịch tại các địa phương còn chưa kịp thời.
Đến nay mới chỉ có một số tỉnh thành phố công bố nên dẫn đến việc tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Tại địa phương còn lúng túng, gây khó khăn trong việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tương ứng với hoạt động vận tải theo quy định.

Như vậy, ngoài việc siết chặt kiểm tra công tác phòng chống dịch trên xe khách liên tỉnh.
Thì các địa phương cũng cần công bố kịp thời cấp độ dịch để thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Các tỉnh thành cũng cần khẩn trương tiêm vaccine cho lái xe, nhân viên phục vụ và cán bộ nhân viên tại bến xe.
Trạm dừng nghỉ để đảm bảo nhân sự cho công tác tổ chức vận tải, tạo điều kiện thuận lợi để người dân yên tâm đi lại.